Liên quan đến vấn đề quản lý các phương tiện cơ giới đường bộ, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã tổ chức đợt kiểm tra, phúc tra kết quả kiểm định xe cơ giới và tăng cường giám sát qua camera đối với các trung tâm đăng kiểm.
Phòng kiểm định xe cơ giới của Cục có nhiệm vụ tổ chức thực hiện kiểm tra, phúc tra kết quả kiểm định xe cơ giới, giám sát qua camera hoạt động của các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm theo quy định đối với các trường hợp sai phạm trong hoạt động đăng kiểm.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cũng có văn bản gửi các trung tâm đăng kiểm yêu cầu việc thực hiện nghiêm quy trình, quy định và đầy đủ các hạng mục kiểm định xe cơ giới.
Khi phát hiện xe cơ giới tự thay đổi kích thước thùng hàng, kết cấu, hình dáng kích thước của phương tiện thì không thực hiện kiểm định và báo cáo đơn vị chức năng xử lý theo quy định.
Trong đó đặc biệt chú trọng đối với xe chở hàng, xe đầu kéo, xe có tải trọng lớn, xe kinh doanh vận tải và các điều kiện về phòng chống cháy nổ.